Hôm nay thì Lê Anh mời quý vị các bạn gặp gỡ một nhân vật mà với những thông tin sơ khởi thì tôi cảm thấy rất đặc biệt.
Có những con người được gọi là người hùng trong xã hội, những người được mệnh danh như là những Lục Vân Tiên thời hiện đại.
Hay là những dũng sĩ giữa đời thường. Thế nhưng mà cũng vì một lý do cá nhân, người ấy cũng không muốn xuất hiện mình một cách công khai trước mọi người.
Những câu chuyện trong thầm lặng ấy chắc hẳn cũng khiến chúng ta cần phải suy nghĩ, phải không ạ?
Ngay bây giờ hãy cùng chúng tôi chào đón nhân vật của ngày hôm nay. Xin mời anh ạ.
Chào mừng anh đến với chương trình.
Chàng trai Vĩnh Bảo, Hải Phòng năm nay bao nhiêu tuổi rồi?
Em năm nay 35.
35 rồi. Vâng ạ. Mà trẻ như thế này.
Vâng, cảm ơn anh.
Thế thì bạn có gia đình chưa?
Em có rồi.
Chúc mừng bạn. Bạn còn nhớ là những cái hoạt động đầu tiên hay là.
Anh nhớ lần đầu tiên đó là lúc đấy là khi mà em phải rời ghế nhà trường vào năm học cấp hai.
Đang học thì bỏ dở.
Cuộc sống khó khăn.
Nhưng mà bước chân ra ngoài xã hội.
Và va chạm với cuộc sống ngoài xã hội đời thường.
Mình thấy mình vẫn còn may mắn hơn rất là nhiều người.
Và từ đó thì có những trường hợp mà kém may mắn hơn mình.
Hoặc là nó nhân duyên để mình gặp những người mà người ta đang cần sự giúp đỡ.
Mà trong khả năng giúp đỡ của mình.
Thì mình sẵn sàng để mình giúp đỡ.
Câu đầu truyền tiền truyện đầu tiên mà em gặp lúc đấy là em mới bắt đầu bước chân ra xã hội để buôn bán ấy.
Gặp một người thanh niên ăn xin.
Họ lúc đấy chỉ tầm 24, 25 tuổi thôi.
Cái người này thì họ đi xin tiền vì không có tiền đi xe về quê.
Và hỏi lần ra thì mới hiểu.
Người ta mới chia sẻ và người ta mới kể là.
Hoàn cảnh người ta là bị đi làm ở trong cái bãi vàng ấy.
Khi mà bỏ trốn thì bị chủ bãi vàng.
Bắt được và chặt đứt ngón tay.
Và cũng không có giấy tiền gì đi về cả.
Thì mình rất là đồng cảm.
Mà buổi chiều hôm đấy thì.
Đã bỏ bán hàng.
Để đi kêu gọi mọi người là cùng chung tay giúp sức.
Vì ngày đấy mình cũng.
Mới bắt đầu bước chân ra ngoài để buôn bán.
Thì cũng không có tiền.
Em đang buôn bán gì? Cùng đi kêu gọi mọi người.
Lúc đấy là bán gà.
Chợ huyện.
Thế thì cũng không nhận được nhiều sự giúp đỡ lắm.
Thì buổi chiều hôm đấy là.
Cả một buổi chiều nhưng không xin đủ để tiền đi xe về.
Mặc dù là ngày đấy chỉ khoảng 40.000 thôi.
Ừ. Là có thể đi được từ Hải Phòng mà vào trong đấy rồi. Ừ.
Lúc đấy là trời tối.
Và trời rất là rét nữa.
Thôi thế thì em về nhà anh.
Anh sẽ nói chuyện với bố mẹ.
Thì có thể là gia đình hỗ trợ thêm.
Thế là tối hôm đấy về thì.
Mọi người hàng xóm cũng rất là vui.
Khi mà thấy là à, thằng này bé ra ngoài xã hội.
Thấy người khổ thì cũng thương và giúp người ta.
Nhưng bên cạnh đó thì chính quyền địa phương.
Cũng lại có cảnh cáo.
Là bây giờ xã hội thì cũng có những cái thật giả lẫn lộn.
Và biết đâu những người này.
Người ta lại.
Làm màu đóng kịch.
Để rồi đêm rồi thì.
Người ta khi mà mình ngủ say.
Người ta lại lấy đồ nhà mình.
Hay là người ta giết hại thì sao?
Thế cái phản ứng của bố mẹ em thế nào?
Khi mà đón nhận cái người khách lạ. Thì bố mẹ cũng rất là.

Vì thế con nó là.
Sống hướng thiện.
Nhưng bên cạnh đó cũng rất là lo.
Và câu chuyện thì sáng hôm sau.
Mọi việc bình yên diễn ra.
Thì không có gì thì là.
Mình đưa họ ấy.
Để ra bắt xe.
Em cũng đã hỗ trợ thêm tiền.
Để cho bạn ấy. Để cho
để cho họ về quê
Đấy là câu chuyện nhớ nhất.
Vì lần đầu tiên em gặp trường hợp đấy.
Có vụ tai nạn.
Thì mọi người bảo nó chết rồi.
Có gì thôi thúc em?
Là phải tìm ra được cái nhân thân cho cậu này.
Quan trọng ai là người đứng lại.
Trong những cái câu chuyện sau này.
Thì em có những cái câu chuyện nào?
Mà dẫn đến cái việc mà.
Em bị nghi ngờ.
Hay là vì.
Chỉ một chút tham gia sâu.
Hơn vào những cái việc từ thiện đấy.
Hay là việc tốt đấy.
Mà em phải vất vả.
Là từ năm 2000.
Thì lần đầu tiên em bước chân lên Hà Nội.
Thì là em đi đến chỗ.
Em say quá em mới chui từ trên xe buýt xuống.
Mà ngồi ở quán nước.
Thì lúc đấy là.
Mới hỏi thăm bảo.
Sao đường rộng thế này?
Mà đường vẫn tắc được nhỉ?
Các cô thì mọi người bảo là.
Ở Hà Nội thì tắc đường thường xuyên.
Như hôm nay là có vụ tai nạn.
Không biết là người sống chết thế nào.
Phải tai nạn được 30 phút rồi.
Thế thì em mới bất ngờ là.
Sao giữa một dòng người đông như vậy?
Tắc đường như vậy.
Xe taxi rất là nhiều.
Xe máy rất là nhiều.
Và mình bước chân trên xe xuống.
Rất nhiều người mời mình đi xe ôm.
Mà là cái người bị tai nạn lại nằm đấy.
Em có nhìn thấy họ không?
Thì em lại không nhìn thấy.
Chính vì không nhìn vậy.
Em mới tò mò em đi từ bên Bích xi.
Để sang bên cổng.
Cộng số.
5 của Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Thì bất ngờ thấy một người thanh niên này.
Khoảng 23, 25 tuổi thôi.
Người ta nằm giữa đường.
Và máu đã phải chảy loang ra bằng cái bàn này rồi.
Máu đã đông đông rồi.
Thì mọi người bảo nó chết rồi.
Thì em mới chạy lại gần người ta.
Và đặt tay lên mũi thì vẫn còn thở.
Và đỡ người ta dậy.
Thì cơm người ta vẫn còn hắt ra vào người mình.
Máu rất là nhiều.
Thì cũng có một người khách này rất tốt.
Họ rút 200.000.
Họ thôi chả hỏi đi.
Tôi cho tiền để.
Nếu mà có bẩn ra xe thì rửa xe.
Đưa cậu vào bệnh viện 198.
Em lúc đấy em cũng không bỏ.
Lỡ bỏ bạn đấy.
Vì bác sĩ cũng tiên lượng là rất xấu.
Vì là cấp cứu chậm.
Nên là em cũng không đành lòng bỏ.
Và người này đã sống ở trong bệnh viện là 7 ngày.
Thì 7 ngày đấy thì em cũng không về được nhà.
Trong khi đó gia đình ở nhà mình là đang chuẩn bị viết thiếp mời.
Để mừng à để lo công việc.
Đại sự trọng đại cho mình đó là.
Lúc đấy là em chuẩn bị cưới.
Thì là khi mà bạn ấy mất ở bệnh viện.
Thì và em là người đưa bạn ấy ra nghĩa trang.
Để chôn cất bạn ấy.
Thế là câu chuyện thì tưởng như là kết thúc khép lại ở đấy thôi.
Vì là em về.
Là 2 ngày sau là cưới vợ.
Nhưng mà sau đó.
Thì mình lại ngủ mơ.
Có những câu chuyện là trong giấc mơ.
Bản thân mình lại mơ thấy là họ mới về họ báo cho mình.
Rồi họ cứ cầu xin mình là phải tìm.
Cho họ về với gia đình.
Tức là thêm một cái.
Một cái động lòng trắc ẩn mà mình phải làm nữa.
Là phải tìm ra được cái nhân thân cho cậu này.
Tìm được gốc gác cho cậu này. Vâng.
Thì mình cũng tìm về những cái nơi.
Những nơi mà trong giấc mơ mình đã mơ tới.
Và có nhắc tới những cái địa danh nào là mình đều đi đến hết.
Anh tạm dừng một tí xíu nhé.
Em cũng mới chỉ học.
Chưa hết cấp 2.
Em làm những công việc gì để kiếm sống?
Lúc đi buôn gà thì vào thời điểm sau 2 năm thì.
Đợt đấy là dịch cúm gia cầm.
Thì em lại không làm được công việc đó là buôn bán gia cầm nữa.
Thì chuyển sang công việc là đi làm bưng bê ở quán cà phê.
Rồi bưng bê ở quán cà phê thì nó gò bó thời gian, có thể đi làm nó nấu ăn cho công nhân.
Phụ theo thợ xây.
Cũng rất là nhiều những công việc để mà mình bươn.

Anh hỏi một chút thế để xem là.
Em đã chủ động cuộc sống của em như thế nào?
Vì người ta vẫn nói rằng là.
Để mà làm được việc thiện cho người đời ấy.
Thì mình cũng phải chuẩn bị được cái hành trang của mình tốt.
Thì nó mới.
Nó mới rảnh rang.
Mà làm việc khác cho đời.
Nhưng anh thấy em còn bận bịu quá.
Bận bịu với việc làm ăn sinh nhai.
Thế sao em vẫn cứ để ý được?
Khắp mọi nơi xung quanh như thế.
Trong khi mọi người cũng để ý.
Nhưng mọi người.
Chắc chắn là em nghĩ là kể ngay như anh.
Cũng sẽ có lúc anh ra đường gặp những cái vụ tai nạn.
Giao thông như vậy.
Quan trọng ai là người đứng lại.
Và ai là người chạy vào để.
Thì đúng hai người là một.
Thành ra bị thất lạc hồ sơ.
Muốn khai quật mộ.
Cái nỗ lực từ phía gia đình.
Còn vơi cạn nữa.
Em có nói một cái ý.
Anh thấy rất là thấm thía.
Quan trọng là trong cái dòng người đó.
Ai dừng lại.
Ai đưa ra một bàn tay.
Cảm ơn em đã chia sẻ rất là cởi mở.
Về câu chuyện này.
Chưa hết, chưa hết.
Bởi vì chúng ta vẫn còn phần đuôi của cái câu chuyện ban nãy.
Tại vì anh rất nhớ cái ý em nói.
Cái câu chuyện tai nạn giao thông ấy.
Là chuyện nó vẫn chưa dừng ở đó.
Sau khi mà bốc mộ được 2 năm.
thì vào năm hai nghìn mười sáu
Đầu năm thì có một cô đến.
Đưa cho em một bức ảnh.
Nói là đến ngày hôm nay.
Mới đủ duyên để biết đến thông tin của cháu.
Và đây bức ảnh này là con cô.
Và bức ảnh cháu đăng ở trên.
Các cơ quan truyền thông.
Thì đúng hai người là một.
À, cùng một bức ảnh luôn.
Là không có nghĩa là hai cái khuôn mặt đấy là một. Là một.
Và họ xác minh đúng là con họ ấy.
Thì em mới quay lại là.
Cùng hỗ trợ gia đình nhà người ta.
Đến cơ quan công an.
Nhờ cơ quan công an xác minh.
Nhưng mà một điều không may mắn đó là.
Cơ quan hành chính của từ.
Liêm tách ra là Bắc Từ Liêm và Nam Từ Liêm.
Thành ra bị thất lạc hồ sơ.
Và cũng không thể xác minh được.
Là có phải là ADN.
Không lấy được ADN của bạn ấy.
Để mà so với cô này.
Nhưng sau đó nữa thì.
Một thời gian khoảng 2 tháng sau.
Tìm được hồ sơ rồi.
Và đi xác minh thông tin.
Câu chuyện mà hôm nay em cần phải.
Nhờ đến chương trình Giấu Mặt mà em cũng không muốn dám.
Để mọi người, nhiều người biết.
Đó là vì.
vì sau đó thì cơ quan hành chính của từ liêm
Cơ quan công an xác minh thì bảo không phải.
Không trùng ADN.
Mà người mẹ kia và bằng theo những cái.
Cảm nhận từ người mẹ.
Thì người ta vẫn khẳng định là con họ.
Muốn khai quật mộ.
Như vậy là đến thời điểm này của năm 2018.
Thì câu chuyện ấy.
Nó đang dừng ở chỗ em nói.
Và câu chuyện lại còn buồn hơn nữa đó là gì ạ?
Người ta nhận con và người ta khẳng định.
Là con người ta lúc đầu đi lại rất là nhiều.
Nhưng sau đó thì điều kiện cũng khó khăn.
Và hai nữa là.
Người ta lại cũng có.

Cái vẩn ở trong đầu.
Đó là gì ạ?
Là không biết là có đúng phải là con mình không.
Thì họ lại tiếp tục.
Cũng không quan tâm nhiều.
Tức là bây giờ thì.
Cái nỗ lực từ phía gia đình lại còn vơi cạn nữa.
Xem ra cuối cùng là.
Cái cuộc đến tìm đến.
Cái gốc gác của chàng trai.
Đang còn mỗi mình em.
Vậy thì em muốn điều gì ngay bây giờ?
Điều mà luôn luôn.
Là cái đau đáu.
Ở trong suy nghĩ của em ấy.
Là muốn là.
Một ngày nào đó sự việc được minh bạch.
Minh bạch ở đây là liệu.
Em này có đúng là con của cô này hay không?
Và đó là điều em mong muốn.
Được sáng tỏ.
Em đã nói được cái mong muốn của em.
Và đấy là điều đơn giản nhất.
Nhưng cũng trực diện nhất.
Mà chương trình có thể làm được.
Ở thời điểm này.
Anh xin phép sau cái câu nói của em vừa rồi.
Không bình luận thêm nữa.
trong cái vận hội mới của năm hai nghìn mười tám
Sẽ có nhiều cơ duyên nữa.
Để làm được những việc phúc lành.
Cho con người, cho xã hội.
Và quan trọng nhất.
Là mong em.
Và gia đình nhỏ của em.
Có được sự an thái trong tâm hồn.
Cũng như trong cuộc sống.
Cảm ơn em rất nhiều.
Đến với chương trình hôm nay.
Và chia sẻ những cái việc làm thầm lặng.
Và rất ý nghĩa của em. Vâng. Cảm ơn em. Quên chính em.
Cảm ơn anh.
Cùng chương trình đã hỗ trợ cùng em.
Để cho em có cơ hội.
Được tìm ra những câu hỏi.
Vẫn còn bây giờ vẫn còn đang.
Rất là băn khoăn.
Sẽ rất là cố gắng.
Chúc em sớm tìm được câu trả lời.
Nhá. Vâng. Rồi, ở đây, em đi đây.
Chiếc ghế lại trống.
Và Lê Anh hy vọng rằng quý vị sẽ giới thiệu cho Lê Anh.
Hay là chính quý vị là khách mời của chúng tôi.
Trong chương trình này.
hãy liên hệ với chương trình của chúng ta
Theo địa chỉ email nguoigiaumat.antv@gmail.com.
Còn bây giờ thì Lê Anh xin kính chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.